Cho đến chiều nay, mưa lũ trên địa bàn tỉnh Điện Biên đã ngớt, một số huyện như Tủa Chùa, Tuần Giáo, Mường Trà đã cơ bản khắc phục được thiệt hại.
Riêng huyện Nậm Pồ, công tác khắc phục còn gặp rất nhiều khó khăn.
Ngay trong chiều nay, lãnh đạo Tổng cục Phòng chống thiên tai, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, tỉnh Điện Biên đã đi kiểm tra.
Chỉ đạo công tác khắc phục hậu quả do mưa lũ tại huyện Nậm Bồ. Tại xã Trà Nưa, hơn 70 hộ gia đình đã bị đất đá tràn vào nhà.
50 người dân của bản Pa Có phải sơ tán khẩn cấp, một ngôi nhà ở bản Nà Cang đã bị nước lũ cuốn trôi hoàn toàn.
Trụ sở Ủy ban nhân dân xã Trà Nưa.
Các trường học, trạm y tế cũng bị bùn đất tràn lấp, 580 học sinh trường tiểu học phải cho nghỉ học.
Sơ tán đến nơi an toàn. Mưa lũ cũng đã cuốn trôi 15 con trâu, 11 con bò và 20 hecta ao cá.
Gần 100 hectare lúa mùa và hoa màu bị bùn đất vùi lấp.
Trên tuyến quốc lộ 4H Mường Trà đi Mường Nhé và từ km 45 vào trung tâm huyện Nậm Bồ có hơn 200 điểm bị sạt lở.
Các phương tiện không thể qua lại. Thiệt hại do mưa lũ của tỉnh Điện Biên ước tính khoảng 80 tỷ đồng.
Cục Phòng chống thiên tai và tỉnh Điện Biên cũng đã chỉ đạo các ngành chức năng.
Huy động lực lượng khẩn trương triển khai các phương án, bảo đảm giao thông cho các phương tiện qua lại.
Đồng thời hỗ trợ nhân dân nhanh chóng ổn định cuộc sống và sản xuất.